Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đã làm việc với Ban cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ cho rằng.
Qua các ý kiến, Hà Nội có thể xác định những quan điểm để thúc đẩy xây dựng chính quyền điện tử.
Tiến tới xây dựng chính quyền số, xây dựng đô thị thông minh, thực hiện chuyển đổi số.
Hà Nội mong muốn Bộ Thông tin và Truyền thông hỗ trợ để xây dựng chiến lược chuyển đổi số đến năm 2030.
Hà Nội trở thành trung tâm về an toàn, an ninh mạng, trung tâm nhân tạo lớn của cả nước và mục tiêu của cả khu vực.